Con Tum là địa phương đầu tiên trong cả nước thực hiện thí điểm đưa công an chính quy về công tác tại các xã.
Và đến nay thì toàn tỉnh đã được bố trí công an xã với số lượng 363 chiến sĩ.
Kết quả hơn nửa năm đưa công an chính quy về công tác, tình hình an ninh trật tự, an toàn tại nhiều địa phương đã có những chuyển biến tích cực.
Việc làm này đã được người dân và chính quyền ủng hộ cũng như đánh giá cao.
Xã Đắc Xú là một trong những xã phức tạp về tình hình an ninh trật tự của huyện Ngọc Hồi.
Nơi đây hay xảy ra tình trạng buôn bán, tàng trữ chất ma túy và nạn trộm cắp vặt.
6 tháng đầu năm, Công an xã Đắc Xú đã tiếp nhận và giải quyết 25 vụ việc liên quan đến an ninh trật tự.
Các vụ vi phạm chủ yếu là đánh nhau, tranh chấp tài sản và cháy nổ.
Đáng chú ý, 6 tháng đầu năm có hai vụ phát hiện liên quan đến việc mua bán, tàng trữ và sử dụng chất ma túy.
Đã được công an xã Đắc Xú phối hợp với công an huyện Ngọc Hồi phát hiện và bắt giữ. Hiện tại chúng tôi hầu như là cũng lập hồ sơ điều tra cơ bản các thôn bản này rồi, là nắm được cái tổng thể đấy để mà phục vụ công tác nghiệp vụ lâu hơn. Đắc Xú nó chỉ phức tạp an ninh trật tự là nó chỉ sau thị trấn với xã Bờ Y thôi. Hiện tại là có hai tụ điểm ma túy.